Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn cho biết, các bác sĩ đã phẫu thuật cấp cứu và cứu sống sản phụ rất nguy kịch do đờ tử cung, băng huyết nặng.
Sản phụ DTN 41 tuổi, ở xã Y Tịch, huyện Chi Lăng, Lạng Sơn, đẻ thường lần 3 tại bệnh viện.
Sau đẻ, rau chưa bong, sản phụ xuất hiện chảy máu âm đạo liên tục, ồ ạt với khối lượng nhiều, trên 2.000 ml máu đỏ tươi.
Các bác sĩ đã thực hiện các biện pháp cầm máu nhưng không hiệu quả.
Nhận định đây là một tai biến sản khoa nguy hiểm.
Bệnh nhân diễn biến nhanh, phức tạp và có thể gây tử vong ngay lập tức nếu không được phẫu thuật cầm máu và truyền bổ sung máu kịp thời.
Các bác sĩ, hộ sinh tại khoa phụ sản ngay lập tức khởi động quy trình báo động đỏ, chuyển thẳng bệnh nhân đến phòng mổ cấp cứu.
Khoảng hơn 10 phút sau, bệnh nhân được chuyển đến phòng mổ, nhưng do mất máu nhanh và nặng, bệnh nhân đã rơi vào tình trạng nguy kịch, hôn mê, mất ý thức.
Có các biểu hiện của sốc giảm thể tích, mạch nhanh nhỏ, huyết áp tụt, da xanh tái, niêm mạc nhợt nhạt.
Kíp bác sĩ đã tiến hành cắt tử cung bán phần, khâu cầm máu, đồng thời thực hiện các kỹ thuật hồi sức cấp cứu.
Truyền máu và các chế phẩm máu cho bệnh nhân để nhanh chóng bù lại khối lượng máu đã mất.
Máu được huy động khẩn cấp từ kho máu dự trữ của bệnh viện và từ ngân hàng máu sống.
Nữ hộ sinh Trần Thị Hương, khoa phụ sản trong kíp đã tham gia cấp cứu bệnh nhân, cũng đã trực tiếp hiến máu chuyển khẩn cấp cho người bệnh.
Sau mổ cắt tử cung bán phần, bệnh nhân tiếp tục xuất hiện chảy máu, nguy cơ rối loạn đông máu.
Khi siêu âm phát hiện có nhiều dịch ổ bụng, bệnh nhân tiếp tục được mổ lại khâu cầm máu.
Trong và sau ca mổ, bệnh nhân được truyền tổng cộng 13 đơn vị gồm máu và các chế phẩm máu.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho bệnh nhân, các bác sĩ đã theo dõi rất chặt chẽ, tiếp tục hồi sức tích cực cho bệnh nhân, đảm bảo hô hấp, tuần hoàn, truyền máu, huyết tương, sử dụng thuốc điều chỉnh rối loạn đông máu.
Với sự phối hợp chặt chẽ và nhịp nhàng của các chuyên khoa, đặc biệt là nỗ lực của các bác sĩ, hộ sinh khoa phụ sản, bệnh nhân đã vượt qua cơn thập tử nhất sinh.
Hiện tại sau 6 ngày được cấp cứu và điều trị tích cực, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định, vết mổ khô, các xét nghiệm trong giới hạn bình thường. Dự kiến bệnh nhân được xuất viện trong vài ngày tới.
Theo các bác sĩ, đờ tử cung sau đẻ là tình trạng tử cung không thể co hồi sau khi sinh nở, là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến băng huyết sau sinh rất nguy hiểm, đe dọa tính mạng của người mẹ, đặc biệt là ở người sinh đẻ nhiều lần.
Đờ tử cung là biến chứng sản khoa xảy ra bất ngờ và không có dấu hiệu báo trước.
Theo thống kê, đờ tử cung chiếm 80% nguyên nhân gây băng huyết sau sinh và rất nguy hiểm cho tính mạng của người mẹ.
Đờ tử cung thường gặp ở những sản phụ có nguy cơ cao như sinh đa thai, sinh đôi, sinh ba, thai to, đa ối, người mẹ có thể trạng yếu hoặc người mẹ đã từng sinh nở nhiều lần, cấu tạo cơ bụng kém.
Do vậy, phụ nữ mang thai cần chú ý thực hiện đầy đủ lịch khám thai định kỳ, thực hiện các kiểm tra siêu âm, xét nghiệm cần thiết để tầm soát dị tật thai và bất thường nếu có.
Cần bổ sung sắt, acid folic theo chỉ dẫn của bác sĩ để phòng ngừa thiếu máu, có chế độ dinh dưỡng, nghỉ ngơi, lao động nhẹ nhàng.
Khi có một trong các dấu hiệu bất thường như đau bụng, ra nước âm đạo, ra huyết âm đạo, nhức đầu, hoa mắt, chóng mặt, thai máy yếu, đau bên sườn hoặc khó thở, cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Không phải mọi trường hợp đờ tử cung đều có thể dự phòng được.
Do vậy, điều quan trọng là các bác sĩ sản khoa cần phải chú ý kiểm soát đờ tử cung ở giai đoạn sau chuyển dạ.
Trường hợp sản phụ bị đờ tử cung, nếu dùng các thuốc tăng co tích cực không hiệu quả, cần phải có biện pháp phẫu thuật sớm, thắt động mạch tử cung và thắt tiếp các nhánh mạch khác nếu thắt động mạch tử cung không đạt kết quả để cầm máu, giúp bảo tồn tử cung cho sản phụ.
Với phụ nữ mang thai, đặc biệt là những phụ nữ mang thai đôi, thai quá to hoặc từng có tiền sử băng huyết sau sinh, nên đi kiểm tra thai kỳ thường xuyên tại các cơ sở y tế có đầy đủ trang thiết bị sản khoa hiện đại để được quản lý thai nghén một cách toàn diện nhất.
Bên cạnh đó, thai phụ cũng cần có chế độ dinh dưỡng hợp lý và chú ý bổ sung nhiều thực phẩm giàu hàm lượng sắt trong thai kỳ.